Nhiều năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện nhiều chính sách để giảm nghèo khu vực miền núi.
Đặc biệt là đưa các mô hình kinh tế, mô hình nông nghiệp đến với đồng bào, hỗ trợ người dân thoát nghèo.
Tuy nhiên, khi triển khai, nhiều mô hình đã không phát huy hiệu quả, gây lãng phí nguồn lực đầu tư của ngân sách.
Tháng 4 năm 2017, anh Đinh Văn Thư ở xã Sơn Long, huyện Sơn Tây được xã cấp 165 cây chuối giống.
Với số cây giống được hỗ trợ theo diện hộ nghèo, gia đình anh hy vọng sẽ thu hoạch sau một năm chăm sóc.
Thế nhưng sau 2 tháng, gần một nửa số cây giống bị chết vì dễ hư hỏng.
Số còn lại được anh nỗ lực chăm sóc nhưng cây phát triển chậm hơn so với dự tính.
Những ngày qua, anh Hồ Văn Xoay dọn dẹp sửa sang lại chuồng nuôi thỏ của gia đình.
Hơn nửa năm nay, chuồng bỏ hoang, anh chưa biết tính toán chăn nuôi trở lại như thế nào.
Anh Xoay cho biết, cuối năm 2016.
Anh được địa phương cấp cho 10 con thỏ giống theo diện hỗ trợ hộ nghèo phát triển kinh tế.
Chỉ sau 3 tháng, tất cả số thỏ giống đều chết không rõ nguyên nhân.
Không chỉ riêng số thỏ của gia đình anh Xoay.
Mà hơn 40 con thỏ giống thuộc chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Được huyện Tây Trà cấp cho các hộ nghèo đều chết sau vài tháng.
Dự án cấp thỏ giống với tổng kinh phí hơn 50 triệu đồng của huyện cũng thất bại.
Nói chung cái đây á, nó thiệt cái đây mô hình của thỏ nuôi rất là khó.
Bà con trên này là chưa, gọi là chưa tiếp xúc với cái này.
Bởi vì con nuôi đây rất là khó, không phải là gì, nói chung bà con cũng làm đúng cái khâu kỹ thuật.
Nhưng mà cái kỹ thuật của cán bộ hướng dẫn.
Nhưng mà sau về nuôi là hình như là con thỏ hình như không thích nghi có môi trường.
Là theo cái chẩn đoán thôi.
Từ năm 2011 đến nay, tỉnh Quảng Ngãi được cấp khoảng 7.700 tỷ đồng.
Để thực hiện các chương trình giảm nghèo cho người dân.
Thông qua các chương trình 30A, 135 của chính phủ.
Chính sách hỗ trợ về các mô hình kinh tế cho đồng bào dân tộc thiểu số liên tục được thực hiện.
Tuy nhiên, nhiều bất cập xảy ra khiến chương trình không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong tổng số hơn 800 mô hình giảm nghèo được thực hiện.
Thì gần 60% mô hình đạt hiệu quả thấp, không hiệu quả hoặc phá sản gây lãng phí nguồn đầu tư.
Nguyên nhân là do tâm lý trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước, của người dân.
Các mô hình ứng dụng không phù hợp vùng miền.
Để cây hiệu quả từng mô hình thì chúng ta phải phương pháp đầu tư hợp lý là thứ nhất.
Thứ hai là chúng ta khi mà trong một mô hình là chúng ta phải có tập huấn.
Rồi chúng ta chuyển giao các phương pháp mà để bà con tiếp cận được.
Cái phương pháp mà chúng ta chăm sóc này để mà hiệu quả.
Còn nếu mà chúng ta làm mô hình mà nhiều quá thì cái khâu quản lý thứ nhất.
Thứ hai là khâu chăm sóc của người dân không bao giờ đạt hiệu quả được.
các mô hình đạt hiệu quả là thứ nhất
Các mô hình giảm nghèo đã thay đổi diện mạo cơ bản các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi trong nhiều năm.
Tuy nhiên, Quảng Ngãi vẫn còn 22,4% số hộ nghèo và cận nghèo.
Vì vậy, địa phương này sẽ tiếp tục triển khai các mô hình kinh tế.
Tuy nhiên, nếu không có sự thay đổi trong việc triển khai, tiếp cận các mô hình giảm nghèo.
Thì việc lãng phí không hiệu quả sẽ tiếp tục tái diễn.